Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là những thông tin mới nhất liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Khoanh vùng và kiểm soát lây nhiễm sau khi phát hiện ca nhiễm covid mười chín ngoài cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày hôm qua, 92 căn hộ ở đường Phạm Văn Chí, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh đã được phong tỏa.
Sau khi cơ quan chức năng xác định thêm một trường hợp là cháu bé 14 tháng tuổi dương tính với COVID-19.
Bệnh nhân nhỏ tuổi này từng tiếp xúc với bệnh nhân 13.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận 6 cho biết quận đang tiếp tục ra soát, truy vết những người tiếp xúc.
Với hai ca nhiễm covid mười chín liên quan đến bệnh nhân một ba.
Ca nhiễm thứ nhất là bé 14 tháng tuổi, là cháu của bệnh nhân 13.
Hiện đang được cách ly tại khu cách ly tập trung của Bệnh viện Nhi Đồng.
Tám người thân trong gia đình cháu bé cũng được cách ly tại khu cách ly tập trung của quận.
Theo thông tin ban đầu, bố của cháu bé đến nhà bệnh nhân 1347 chơi, sau đó hát karaoke.
Khu vực nhà bệnh nhân này cùng với 92 căn hộ đã được phong tỏa.
Nhằm thực hiện các biện pháp phòng dịch, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm đối với các hộ dân tại đây.
Lực lượng chức năng đã triển khai túc trực tại khu vực phong tỏa.
Nhằm hạn chế không cho phép người ngoài đi vào bên trong.
Và những người dân phía trong cũng không được phép rời khỏi nơi phong tỏa.
Có liên quan đến hai trường hợp là bệnh nhân 1342, nam tiếp viên của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Và bệnh nhân 1347, giáo viên tiếng Anh, nhiễm covid mười chín.
Ông Nguyễn Quốc Anh, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Công nghệ Tp hcm.
Cho biết trường đã thông báo cho hơn 30.000 sinh viên toàn trường.
Nghỉ học từ ngày hôm nay, mùng 2 tháng 12 đến ngày mùng 6 tháng 12.
Thời gian đi học trở lại tùy thuộc vào hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Được biết, bệnh nhân 1342 là sinh viên năm nhất hệ từ xa ngành ngôn ngữ Anh của trường.
Và ngày 22 tháng 11, bệnh nhân có đến trường Đại học Công nghệ Tp Hcm học.
Ngoài học trên lớp thì bệnh nhân 1342 còn học luyện ngữ âm với giảng viên.
Và tối ngày hôm qua, mùng 1 tháng 12, thì hai giảng viên đã được đưa.
Đi cách ly tập trung. 25 sinh viên cũng được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Đưa đi cách ly và trong sáng ngày hôm nay, toàn trường đã được phun xịt khử khuẩn.
Lo lắng về tình hình dịch bệnh thì nhiều trường tiểu học và trung học phổ thông.
Tại một số quận của thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho học sinh nghỉ học một phần hoặc toàn bộ.
vì có người tiếp xúc với bệnh nhân một nghìn ba trăm bốn mươi bảy
Trong khi đó, thông tin từ trường Đại học Tôn Đức Thắng, một sinh viên của trường.
Có tham gia lớp học tiếng Anh do bệnh nhân 1347 giảng dạy.
Cũng đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm đưa đi.
Cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm. Trường cũng cho biết là cho đến lúc.
Xác định bệnh nhân 1347 nhiễm COVID-19 thì sinh viên này vẫn đến trường bình thường.
Chính vì vậy, việc xác định những người thuộc diện F2 rất khó khăn.
Trước mắt thì trường cho giãn cách, tạm ngừng học tập chung.
Học tập trung tại cơ sở chính của trường, nơi có khoảng 23.000 sinh viên.
Đang học tập từ ngày hôm nay cho đến ngày 6 tháng 12 và chuyển sang học trực tuyến.
Hạn chế tối đa việc tập trung đông người.
học tập trung tại cơ sở chính của trường nơi có khoảng hai mươi ba sinh viên
Vào tối ngày hôm qua, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã ra văn bản khẩn.
Yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải, các đơn vị quản lý xe khách.
Tăng cường thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ở các bến xe, nhà ga và phương tiện công cộng.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm yêu cầu các đơn vị tiếp tục đề cao cảnh giác.
Không được chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh, đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Thực hiện tốt thông điệp 5K bao gồm khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang khu vực nhà ga, bến tàu, bến xe.
Và trên phương tiện giao thông công cộng.
Các sự kiện tập trung đông người phải tuân thủ yêu cầu hướng dẫn của cơ quan y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín nơi tổ chức.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra, giám sát và chấn chỉnh các biện pháp.
Nhằm đảm bảo thực hiện đầy đủ, nghiêm túc công tác phòng chống dịch.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các đơn vị bến xe, nhà ga.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và khuyến cáo hành khách, người dân đi lại nâng cao ý thức cảnh giác.
Để phòng lây nhiễm dịch bệnh.
một trường hợp là f một của bệnh nhân một nghìn ba trăm bốn mươi bảy
Trong ngày hôm qua, mùng 1 tháng 12, Sở Y tế Đà Nẵng đã đưa đi cách ly tập trung.
Tại trung tâm y tế quận Thanh Khê.
Đồng thời tiến hành cách ly y tế tại nhà đối với 10 trường hợp là F2.
Và đến thời điểm này thì trường hợp F1 đã cho kết quả âm tính lần 1.
Tuy nhiên, không chủ quan trước nguy cơ bùng phát trở lại của đại dịch covid mười chín.
Các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố đã và đang siết chặt hơn nữa.
Công tác phòng dịch thực hiện nghiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Gần 3 tháng hoạt động trở lại sau lệnh phong tỏa.
Bệnh viện Đà Nẵng vẫn đang áp dụng các bước phòng dịch ở mức cao nhất.
Tất cả người dân khi vào khám chữa bệnh đều phải thực hiện các bước khuyến cáo.
Theo nguyên tắc 5K như thế này.
Còn tại khoa cấp cứu hay khám bệnh đều được duy trì hình thức phân luồng.
Sàng lọc ngay từ đầu những bệnh nhân có biểu hiện nghi ngờ.
Hai cái khu phòng khám và khu cấp cứu thì bệnh viện thực hiện cái khu sàng lọc và phân luồng.
Như theo quyết định 1385 của Bộ Y tế.
Thì tất cả những nhân viên bệnh nhân mà vào đây có triệu chứng ho sốt rồi khó thở.
Hay những triệu chứng về cái mất vị giác, những triệu chứng về cái nghi về.
Covid được để ở phòng khám thì có khu sàng lọc phòng khám ở phía trước, phân luồng toàn bộ.
Khu nếu bệnh nhân nặng và cấp cứu thì có khu sàng lọc và phân luồng tại cấp cứu.
Rút kinh nghiệm từ các đợt dịch trước, Bệnh viện Đà Nẵng đã và đang siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch.
Đặc biệt là áp dụng quy định giãn cách giường bệnh trong từng khoa phòng.
Vấn đề kiểm soát nhiễm khuẩn, thông thoáng tòa nhà cũng được chú trọng.
Và yêu cầu tất cả nhân viên y tế, bệnh nhân phải thực hiện khai báo y tế.
Hàng ngày. Đây cũng là một trong những nhóm giải pháp hướng đến đáp ứng bộ tiêu chí bệnh viện an toàn.
Được Bộ Y tế xây dựng và áp dụng đánh giá đối với tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Tất cả các nhân viên y tế cũng như bệnh nhân nằm bệnh viện đều phải đeo khẩu trang, phải khử khuẩn và sát khuẩn.
Phải khai báo y tế hàng ngày, phải đo nhiệt độ và đặc biệt các giường phải giãn cách ra.
Theo hơn gần 2 mét như Bộ Y tế.
Mỗi khoa phòng đều có cái buồng cách ly cũng như cái buồng đệm để sẵn sàng khi có ca bệnh xảy ra thì sẽ được cách ly vào những khu đó và đảm bảo tuyệt đối công tác chống dịch.
Hiện nay thì chúng tôi đã đề nghị là tất cả các bệnh viện là phải xét nghiệm các thầy thuốc, cho phép xét nghiệm các thầy thuốc điều trị cho người bệnh ở trong bệnh viện.
Đặc biệt là những người bệnh có bệnh nền ở những khu vực hồi sức tích cực, thận nhân tạo.
Ngày lại xét nghiệm và được bảo hiểm y tế thanh toán.
Cũng như những bệnh nhân có nghi ngờ đều được xét nghiệm sớm để phát hiện sớm.
Tất cả những nhóm giải pháp này chúng tôi hiện nay đưa thành một cái bộ tiêu chí an toàn bệnh viện.
Gồm 37 nhóm tiêu chí và giao cho các sở y tế, các giám đốc sở đi tổ chức kiểm tra.
Và tiến tới là sẽ công khai trên mạng.

Người dân lựa chọn những bệnh viện nào an toàn cao, an toàn và an toàn thấp.
Bệnh viện nào chưa đạt tiêu chí an toàn thì mạnh dạn tạm thời đóng cửa để chúng ta chấn chỉnh.
Hiện Bệnh viện Đà Nẵng đang điều trị nội trú từ 1.200 đến 1.400 bệnh nhân.
Giảm một nửa số lượng bệnh nhân so với thời điểm chưa xảy ra dịch.
Bệnh viện cũng áp dụng mô hình chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân.
Và không tiếp nhận người nhà vào chăm sóc để hạn chế nguy cơ lây nhiễm chéo trong cơ sở.
Bản tin tiếp tục với thông tin đáng chú ý liên quan đến công tác tìm kiếm nạn nhân trong vụ sập cầu treo tại Lâm Đồng.
Vào 7 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ tại suối Long Lanh, xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đã tìm được thi thể nạn nhân thứ hai là chị Nguyễn Thị Hà My, 31 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Như ANTV đã đưa tin vào sáng ngày 29 tháng 11.
Có một nhóm du khách tham gia tour khám phá núi rừng do vườn quốc gia Bidop núi Bà tổ chức.
Khi nhóm này qua cầu treo dân sinh.
Qua suối Long Lanh, xã Đạ Trai.
Thì lũ bất ngờ ập về làm sập cầu treo và cuốn trôi bốn du khách.
Hai người trong nhóm này may mắn bám được vào cành cây.
Và đã được lực lượng chức năng giải cứu thành công.
Hai nữ du khách còn lại bị cuốn mất tích.
Trưa ngày 1 tháng 12, lực lượng cứu hộ đã tìm được nạn nhân Lê Thị Quỳnh Trang, 22 tuổi.
Và sáng nay đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng là chị Nguyễn Thị Hà My.
Tin an ninh trả tự.
phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm
Tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố thêm hai đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet.
Với tổng số tiền cá cược giao dịch được xác định trên 4.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng bị khởi tố là Nguyễn Quang Trạch, chú tại huyện Chư Quynh.
Và Nguyễn Văn Đồng, chú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, cơ quan công an đã khởi tố 12 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá.
Do Võ Văn Hải, chú tỉnh Khánh Hòa cầm đầu.
Các đối tượng trong đường dây này được phân công, phân cấp, phân chia nhiệm vụ.
Cho từng thành viên cụ thể, tổ chức chặt chẽ.
Và phải là người có uy tín, tin cậy bảo lãnh.
Thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật của các đối tượng trên.
Gồm một khẩu súng ngắn, 13 thẻ ngân hàng các loại, 28 điện thoại di động.
Năm máy tính, laptop, gần 400 triệu đồng.
Và hơn 7 trang tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Tối qua, Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Và khám xét nơi ở của Lê Thái Thiện tức Thiện Soi.
Trú tại thị xã Phú Mỹ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra xác minh, thu thập chứng cứ làm rõ hành vi cho vay lãi nặng của Lê Thái Thiện.
Cơ quan công an phát hiện có trường hợp Thiện cho con nợ vay 8 tỷ đồng.
Với mức lãi suất 105% một tháng.
Sau một thời gian, dù trả lãi rất nhiều lần.
Nhưng số tiền con nợ lên đến 20 tỷ đồng.
Nếu không trả được, Thiện buộc con nợ phải chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Và nhiều tài sản có giá trị khác cho mình.
Tiến hành khám xét nơi ở của Lê Thái Thiện.
Cơ quan công an thu giữ nhiều loại giấy tờ.
Liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Với số tiền thể hiện trong các giấy vay tiền từ vài trăm đến vài tỷ đồng.
Bốn đối tượng gồm Trần Nam Giang, Hỷ Minh Tài, Nguyễn Thế An và Trần Thanh Trung.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Nhận được tin báo của bị hại bị mất một cây mai trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Qua điều tra, công an xác định Giang, Tài và An là thủ phạm.
Nên tiến hành bắt khẩn cấp vào trưa ngày 1 tháng mười hai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
An còn khai thêm cùng chung thực hiện một vụ trộm tượng Phật Di Lặc bằng gỗ.
Trị giá 15 triệu đồng tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Vào dạng sáng ngày 26 tháng 11.
Vâng, đến hẹn lại lên.
Cuối năm luôn là thời điểm các loại tội phạm như trộm cắp, cướp giật tài sản gia tăng hoạt động.
Với phản ánh từ tỉnh Đồng Nai ngay sau đây.
Chúng tôi tiếp tục gửi tới quý vị những cảnh báo.
Mỗi người dân cũng như các cơ quan đơn vị kinh doanh phải luôn đề cao cảnh giác.
Mai Xuân Bình, sinh năm 1999, trú tại Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng tại phòng giao dịch Agribank.
Ở địa chỉ số 2106 quốc lộ 1K, khu phố An.
Hòa, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào tối ngày 26 tháng 11.
Chỉ 5 ngày sau khi gây án, đối tượng đã bị lực lượng công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại một căn nhà thuê ở phường 3, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó khoảng 16 h ngày 26 tháng 11.
Bình đi xe máy đến phòng giao dịch Agribank Hóa An.
Để xe máy ở ngoài đường, đầu đội nón bảo hiểm, bịt khẩu trang màu đen.
Tay mang ba lô tiến vào bên trong, sau đó dùng lựu đạn giả và dao.
Uy hiếp nhân viên và bảo vệ để cướp tiền.
Tuy nhiên, đối tượng không cướp được tiền và nhanh chóng ra ngoài tẩu thoát.
Tới ngày 26 á, em cũng chạy lên dưới Bình Dương, em cũng có đi coi một số cái nữa. Thì lúc đó em lượm được một cái bọc màu đen, trong đó nó có hai cái bình ga, trong cốp xe em lại có băng keo đen với lại dây điện nữa. Nên là em nảy sinh cái ý định là đi cướp ngân hàng. Em muốn vô ngân hàng em lấy tầm 50 triệu để em trả cái nợ của em thôi. Theo lực lượng công an, vào thời điểm cuối năm, tình hình an ninh trật tự thường có chiều hướng phức tạp.
Trong đó nổi lên loại tội phạm cướp giật với thủ đoạn rất tinh vi và manh động.
Các đối tượng thường là những người không có công ăn việc làm, lợi dụng sự sơ hở của người dân đi đường.
Sự mất cảnh giác của các cơ sở doanh nghiệp.
Kinh doanh dịch vụ để thực hiện hành vi phạm tội.
Qua cái vụ cướp này thì khuyến cáo các ngân hàng và các cơ sở kinh doanh tiền tệ vàng bạc đá quý.
Nên là tăng cường lực lượng bảo vệ và kiểm soát nghiêm ngặt việc quy trình bảo vệ đến và đi của khách hàng đến giao dịch.
Khi đến là nên yêu cầu tháo nón bảo hiểm, áo khoác để mà thứ nhất là nhận dạng, để mà nhìn nhận con người đó như thế nào.
Để tránh cái trường hợp là đối tượng lợi dụng cái việc lỏng lẻo trong kiểm soát để mà trà trộn, để mà thực hiện hành vi.
Như vậy, bên cạnh sự tăng cường vào cuộc chấn áp các loại tội phạm của lực lượng chức năng.
Thì hơn hết vẫn là sự cảnh giác của người dân và cơ sở doanh nghiệp.
Trong việc bảo vệ tài sản của mình trước các loại tội phạm, trong đó có tội phạm cướp giật.